Ngày 30 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, công ty Savista tổ chức chương trình.
Tọa đàm ứng dụng công nghệ để nâng cao giá trị bất động sản trong quản lý và khai thác.
Với sự tham gia của nhiều chuyên gia, các doanh nghiệp bất động sản trong nước.
Tại đây, các chuyên gia uy tín trong lĩnh vực kinh tế tài chính, đầu tư nhận định và chia sẻ kinh nghiệm.
Từ thực tế trên thị trường, nêu tầm ảnh hưởng của công nghệ trong lĩnh vực bất động sản.
Và khắc họa rõ nét ở mảng quản lý và khai thác.
Đây cũng là cơ hội cho chủ đầu tư, ban quản trị, công ty quản lý bất động sản.
Tiếp cận giải pháp công nghệ quản lý khai thác đang triển khai thành công hiện nay.
Các vấn đề đáng quan tâm như nâng cao chất lượng dịch vụ, giảm tải chi phí về nguồn lực.
Chuẩn mực của sự chuyên nghiệp, làm thế nào để giữ vững chất lượng quản lý và khai thác đồng nhất.
Mà không phụ thuộc vào nhân lực, quy mô và vị trí địa lý.